Nigeria đã tiến hành tiêu hủy hơn 1 triệu liều vaccine COVID-19 hết hạn sử dụng do các quốc gia phương Tây tặng thông qua sáng kiến COVAX. Việc tiêu hủy vaccine COVID-19 nói trên diễn ra sau khi giới chức Nigeria lên tiếng phàn nàn về thời hạn sử dụng ngắn của những liều.
Vaccine do các nước phương Tây tặng. Một lượng lớn vaccine COVID-19 của AstraZeneca hết hạn đã bị vứt vào thùng rác tại một bãi rác ở thành phố Abuja trong ngày 22 tháng 12, với một chiếc xe ủi được nhìn thấy đang nghiền nát các lọ vaccine trong đoạn video do Reuters quay lại.
Các quan chức Nigeria sau đó đã công khai việc tiêu hủy vaccine này trong một nỗ lực rõ ràng để dập tắt lo ngại rằng các liều vaccine COVID-19 hết hạn đang được sử dụng để tiêm cho người dân nước này.
Ông Faisal Shuaib, giám đốc điều hành cơ quan phát triển chăm sóc sức khỏe ban đầu quốc gia của Nigeria cho biết.
Chúng tôi đã thu hồi thành công 1.066.214 liều vaccine AstraZeneca hết hạn sử dụng.
Chúng tôi đã giữ lời hứa về việc minh bạch với người dân Nigeria.
Việc tiêu hủy vaccine hôm nay là minh chứng để người dân Nigeria có niềm tin vào chương trình tiêm chủng của chúng tôi.
Ông Shuaib cũng nói với các phóng viên rằng mặc dù biết số vaccine nói trên sẽ hết hạn chỉ sau 2 tuần.
Nhưng Nigeria thực sự buộc phải nhận khoản quyên góp này vì vaccine COVID-19 vẫn còn khan hiếm ở phần lớn quốc gia châu Phi.
Số vaccine này được chuyển đến từ nhiều quốc gia châu Âu tham gia chương trình chia sẻ vaccine toàn cầu COVAX.
Sau cuộc họp của Ủy ban Tổng thống.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nigeria Osagie Ehanire cho biết nước này sẽ không chấp nhận các loại vaccine có thời hạn sử dụng còn lại ngắn như vậy nữa.
Những lo ngại về ngày hết hạn của các liều vaccine AstraZeneca được tặng đã dấy lên từ hồi đầu tháng 12.
Sau khi các nhà chức trách Nigeria lưu ý rằng thời gian hết hạn sử dụng của vaccine đang đến rất nhanh.
Tuy nhiên, một báo cáo trước đó của Reuters cho rằng khoảng 1 triệu liều vaccine đã hết hạn vào tháng 11 năm 2021.
Tổ chức Y tế Thế giới ước tính đến ngày 19 tháng 12.
Gần 13 triệu liều vaccine đã được tiêm ở Nigeria, quốc gia có dân số hơn 200 triệu người, trở thành quốc gia đông dân nhất lục địa đen.
Trên toàn Nigeria đã ghi nhận hơn 227.000 ca nhiễm COVID-19 và gần 3.000 trường hợp tử vong kể từ khi đại dịch bùng phát vào cuối năm 2019.
Vào ngày 23 tháng 12 theo giờ địa phương, Hoa Kỳ đã cho phép thuốc kháng virus COVID-19 của Merck Co.
Cho một số bệnh nhân người lớn có nguy cơ cao, một ngày sau khi đưa ra phương pháp điều trị tương tự như hiệu quả hơn.
Từ hãng dược phẩm Pfizer.
Cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Hoa Kỳ cho biết thuốc của Merck có thể sử dụng khi các phương pháp điều trị được phép khác không thể tiếp cận hoặc không phù hợp về mặt lâm sàng.
Thuốc Molnupiravir được phát triển với Ridgeback Biotherapeutics và được chứng minh là giảm tỷ lệ nhập viện cũng như tử vong khoảng 30%.
Trong một thử nghiệm lâm sàng trên những người có nguy cơ cao trong giai đoạn đầu của bệnh.
Việc cấp phép cho sử dụng thuốc đối với COVID-19 ở mức độ nhẹ đến trung bình và cùng với viên thuốc Pfizer.
Có thể là một công cụ quan trọng chống lại biến thể Omicron lây lan nhanh hiện đang chiếm ưu thế ở Hoa Kỳ.
Theo dữ liệu thử nghiệm, thuốc của Pfizer, Paxlovid đã được cấp phép vào ngày 22 tháng 12 cho những người từ 12 tuổi trở lên.
Và đã cho thấy hiệu quả gần 90% trong việc ngăn ngừa nhập viện và tử vong ở những bệnh nhân có nguy cơ cao mắc bệnh nặng.
Theo giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Đánh giá thuốc của FDA, Patrizia Cavazzoni, sự sẵn có của các phương pháp điều trị khác.
Là yếu tố cân nhắc đầu tiên đối với các bác sĩ khi kê đơn.
FDA đã cho phép các phương pháp điều trị tiêm tĩnh mạch, chủ yếu sử dụng trong bệnh viện, được gọi là kháng thể đơn dòng.
Nhưng tính khả dụng còn hạn chế và hiệu quả chống lại biến thể omicron thấp hơn.
Quan chức FDA John Feley cho biết trong một cuộc họp báo rằng thuốc kháng thể của GlaxoSmithKline và Verbiotech.
Đã được chứng minh là có tác dụng chống lại Omicron, dự kiến sẽ thiếu hụt trong mùa đông này.
Theo thông tin từ Merck, phương pháp điều trị của hãng có những ưu điểm hơn so với viên thuốc Pfizer.
Phó chủ tịch cấp cao phụ trách lâm sàng của Merck cho biết, nó không yêu cầu bất kỳ loại thuốc thứ hai nào để tăng hiệu quả.
Và bạn có thể dùng nó cho nhiều đối tượng bệnh nhân đặc biệt, bao gồm cả những người có vấn đề nghiêm trọng với chức năng gan hoặc chức năng thận.
Nhà phân tích Louise Chen của Cantor Fitzgerald cho biết sự chấp thuận này đến vào thời điểm thích hợp.
Bởi lẽ cần có thêm nhiều phương pháp điều trị COVID-19 để bổ sung cho nỗ lực tiêm chủng, đặc biệt là đối với các biến thể đang được quan tâm.
Gần 62% người dân Hoa Kỳ được tiêm chủng đầy đủ. Như vậy, vẫn còn nhiều người chưa được bảo vệ trước làn sóng nhiễm trùng Omicron.
Hai liều vaccine rất thành công của Pfizer Inc. và BioNTech SE chỉ có tác dụng bảo vệ phần nào chống lại sự lây nhiễm với biến thể Omicron.
Trong khi liều thứ ba cải thiện phản ứng miễn dịch.
Thuốc chống virus của Merck và Pfizer đều hoạt động bằng cách ngăn chặn virus tái tạo.
Thuốc của Merck làm được như vậy bằng cách đưa các lỗi vào mã di truyền của virus.
Một số chuyên gia của FDA cho rằng điều đó có thể dẫn.
Nhiều biến thể rắc rối hơn. Cũng có một số lo ngại về tính an toàn xung quanh thuốc bởi nó có thể ảnh hưởng đến sự phát triển và sụn của xương.
Theo FDA, cũng bởi lý do đó, thuốc của Merck không được phép sử dụng cho bệnh nhân dưới 18 tuổi.
Cơ quan này cho biết thêm, viên thuốc của Merck không được khuyến khích sử dụng trong thời kỳ mang thai.
FDA khuyến cáo rằng những người đàn ông có khả năng sinh sản nên sử dụng một phương pháp ngừa thai đáng tin cậy trong khi điều trị bằng Monopiravir và ít nhất là 3 tháng sau liều cuối cùng.
Thuốc được dùng hai lần một ngày, 4 viên mỗi lần trong 5 ngày, tạo thành một liệu trình đầy đủ 40 viên, loại có liều lượng 200 mg.
Việc điều trị ở mỗi liệu trình có thể lên đến 700 đô.
Trong một cuộc thảo luận, chính phủ Hoa Kỳ cho biết có thể cần đến khoảng 5 triệu liệu trình.
Chính phủ Hoa Kỳ cũng đặt hàng liệu trình thuốc Pfizer khoảng 10 triệu liều với giá 530 đô la Mỹ cho một liệu trình.
Merck cho biết Monupiravir giúp ngăn chặn virus tái tạo, sẽ có hiệu quả chống lại bất kỳ biến thể nào, bao gồm cả biến thể Omicron mới.
Anh lần đầu ghi nhận hơn 100.000 ca mắc COVID-19 trong 24 giờ.
Ngày 22 tháng 12, lần đầu tiên số ca mắc mới COVID-19 tại Anh đã vượt mốc 100.000 kể từ khi đại dịch bùng phát.
Trong bối cảnh biến thể Omicron vẫn đang tiếp tục càn quét vương quốc này.
Theo thống kê của chính phủ Anh, tổng số trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 trong ngày 22 tháng 12 ở nước này là 106.122 ca.
Tăng hơn 15 ca so với ngày trước đó.
Và dập tắt những niềm tin của nhiều người về khả năng đợt dịch do biến chủng Omicron gây ra ở nước này đã đạt đỉnh.
Bên cạnh đó, số ca nhiễm Omicron ở Anh hiện cũng lên đến con số 69.147 ca sau khi có thêm 13.106 trường hợp.
Được xác nhận sau khi giải trình đầy đủ bộ gen của virus SARS-CoV-2 của các ca bệnh nghi ngờ.
trong khi scotland và shrewel cũng ghi nhận thêm lần lượt một trăm bảy mươi bốn và ba trăm linh một trường hợp mắc biến thế này

được biết cả scotland và shrewel cũng ghi nhận thêm lần lượt một trăm bảy mươi bốn và ba trăm linh một trường hợp mắc biến thế này
Đều đã công bố việc siết chặt các lệnh hạn chế có hiệu lực ngay trong dịp lễ Giáng sinh.
Trong đó, chính phủ phân quyền của xứ Wales sẽ nâng mức cảnh báo COVID-19 trở lại mức độ 2.
Đồng nghĩa với việc giữ khoảng cách 2 mét tại nơi công cộng, không tập trung quá 6 người trong cùng một thời điểm.
Tại các cơ sở cung cấp dịch vụ và tiến hành đóng cửa các hộp đêm sau ngày lễ tặng quà 26 tháng 12 cho đến khi có thông báo mới.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson khẳng định chính phủ nước này tạm thời sẽ không áp đặt thêm các lệnh hạn chế mới.
Tuy nhiên, vẫn để ngỏ khả năng sẽ siết chặt những quy định hiện hành sau khi kết thúc giai đoạn Giáng sinh.
Hiện trong nội bộ chính phủ Anh đang chia làm hai luồng quan điểm khác nhau về vấn đề này.
Trong đó, một nhóm các thành viên cấp cao bao gồm Ngoại trưởng Liz Truss cho rằng việc siết chặt các lệnh hạn chế.
Nhằm hạn chế sự lây lan của Omicron là không thực sự cần thiết.
Ở một góc độ khác, Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho rằng việc chờ đợi đến khi có những kết luận hoàn chỉnh của các chuyên gia y tế.
Về tỷ lệ trở nặng hay nhập viện của các ca nhiễm Omicron so với biến thể Delta trước khi đưa ra những quyết định tiếp theo liên quan đến các lệnh hạn chế.
Hoàn toàn có thể đem đến những hệ quả khôn lường đối với hệ thống y tế của nước này.
Trước đó, hôm 20 tháng 12, giới chức Anh xác nhận 12 bệnh nhân mắc Omicron tại nước này đã thiệt mạng.
Anh ghi nhận ca tử vong vì biến chủng Omicron đầu tiên hôm ngày 13 tháng 12.
Dù chưa trở thành chủng trội ở Anh, nhưng Omicron đang lây lan với tốc độ chóng mặt tại nước này.
Trong ngày 19 tháng 12, Anh ghi nhận tới 12.133 ca Omicron, cao nhất kể từ khi biến chủng này xuất hiện và tăng 21% so với một ngày trước đó.